Bộ đội biên phòng tỉnh Con Tum vừa ra quyết định xử phạt hơn 33,7 triệu đồng.
Đối với ba đối tượng nhập cảnh trái phép từ Lào về Việt Nam.
Đồng thời đã đưa ba người này đến khu cách ly tập trung theo quy định.
Trước đó vào khoảng 23 h 30 phút ngày 1 tháng 10 tại khu vực cột mốc số 791 biên giới Việt Nam Lào.
Ở thôn Nhiệt, xã Bờ Y, huyện Ngọc Hồi, một tổ tuần tra của đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Bờ Y.
Thuộc Bộ đội Biên phòng tỉnh Con Tum đã phát hiện bắt giữ ba đối tượng đang đi bộ nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Đó là Ngô Thanh Hào, 25 tuổi, trú tại xã Diễn Tháp, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
A Long, 23 tuổi và Nguyễn Văn Phong, 31 tuổi, cùng chú tại thị trấn Pleikon, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận ngày 28 tháng 12 năm hai nghìn.
Cả ba đã xuyên rừng xuất cảnh trái phép từ Việt Nam sang Lào qua cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn, tỉnh Nghệ An.
Thời gian gần đây, do tình hình dịch bệnh COVID-19 ở Lào phức tạp, công việc không ổn định nên ba người này đã rủ nhau nhập cảnh trái phép từ Lào về lại Việt Nam.
Tuy nhiên, khi đi qua khu vực cột mốc 791 biên giới Việt Nam Lào thì bị lực lượng bộ đội biên phòng phát hiện và bắt giữ.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Tổ chức sử dụng ma túy, một nhóm thanh niên vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Và công an phường Tránh Lộ thành phố Quảng Ngãi bắt quả tang.
Tại một phòng trọ thuộc phường Tránh Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Năm đối tượng là Phạm Ngọc Luân, Phạm Ngọc Viên, chú tại huyện Bình Sơn, Nguyễn Phát Hưng, chú tại huyện Ly Sơn.
Nguyễn Trường An chú tại tỉnh Trà Vinh và Nguyễn Thị Hồng Thái chú tại huyện Tư Nghĩa.
Đã bị bắt quả tang dụng ma túy tại một nhà trọ thuộc tổ 7 phường Tránh Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Tăng vật thu giữ là một túi ma túy dạng đá, một loa dùng để mở nhạc cùng với nhiều tăng vật khác có liên quan đến việc sử dụng ma túy.
Phòng trọ này do đối tượng An thuê để ở, sau đó lôi kéo bạn bè về để sử dụng ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã phá thành công chuyên án tổ chức đánh bạc đánh bạc.
Và đưa sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính, mạng viễn thông, bắt giữ 18 đối tượng có liên quan.
Tăng vật thu giữ gồm số lượng lớn tiền mặt, số trái phiếu trị giá 5 tỷ đồng, đồng thời phong tỏa 10 tỷ đồng trong tài khoản.
Hơn 21 sim điện thoại, 13 ô tô cùng với nhiều máy móc, các trang thiết bị có liên quan.
Theo tài liệu điều tra, vào tháng 8 năm 2021, qua kiểm tra hành chính hai nam thanh niên gồm Nguyễn Văn Thành và Hoàng Văn Trọng.
Cùng chú tại Phú Thượng, Tây Hồ, Hà Nội đang điều khiển xe máy, phát hiện trong túi của Thành có 800 triệu đồng.
Đối tượng không chứng minh được nguồn.
Gốc số tiền nên tổ công tác đã lập biên bản và đưa hai đối tượng về trụ sở công an để đấu tranh làm rõ.
Quá trình điều tra mở rộng, công an quận Nam Từ Liêm đã làm rõ một đường dây chuyên tổ chức đánh bạc trên không gian mạng.
Theo đó, cơ quan công an đã bắt giữ thêm 18 đối tượng có liên quan, trong đó xác định đối tượng Nguyễn Minh Thành sinh năm 1990.
Trú tại phường Dịch Vọng Hậu, quận Cầu Giấy, Hà Nội, được xác định là đối tượng cầm đầu.
Khi người chơi nạp tiền thì bọn em.
Chơi thì người chơi chơi với nhau, người chơi với nhau thì bọn em sẽ ăn tiền phế phần trăm trên người chơi đặt cược.
Khi người chơi nạp tiền thì tụi em sẽ chuyển cái thẻ đấy sang cho đối tác, các đối tác xử lý thẻ và bán cái thẻ đi.
Khi người chơi lập tài khoản ở trên trang web của tụi em thì tụi em không chiếm đoạt tiền của người chơi.
Nhưng mà tụi em có khả năng can thiệp được vào tài khoản của người chơi.
Đối tượng đã bỏ tiền ra và mua cái code của con game ở nước ngoài.
Sau đó giao cho đối tượng Duy và đối tượng Nhật Anh để viết code của hai con game.
Trên vận hành con Summit và con World Club.
Sau đó các đối tượng giao cho một nhóm để của Cường và Thành, Phạm Minh Thành để chạy về giao diện cũng như là viết app của con game.
Còn phụ trách về marketing thì giao cho đối tượng Sơn.
Đầu năm 2020, Nguyễn Minh Thành đưa game bài Sóc Vip vào hoạt động nhưng sau đó lại đổi thành Sun Vip và mở thêm game bài Vua Club.
Để quảng cáo, các đối tượng sử dụng phần mềm gửi tin nhắn đến các thuê bao điện thoại, mỗi sim sẽ gửi 35 tin nhắn.
Đến nay, cơ quan công an xác định Thành đã mua hơn 4.700 tài khoản và ví điện tử Momo để nhận tiền và trả thưởng cho con bạc.
Đại lý cấp 1, cấp 2 của hai game bài.
Thống kê bước đầu cho thấy hai game bài do các đối tượng tạo ra đã thu hút hơn 6 triệu tài khoản tham gia đánh bạc.
Với hoạt động này, các đối tượng đã thu lợi bất chính hàng chục tỷ đồng.
Đây là cái vụ án mà các đối tượng lợi dụng công nghệ cao và không gian mạng để hoạt động vi phạm pháp luật.
Và phần lớn hầu hết các đối tượng phạm tội, các đối tượng chính trong vụ án đều là những người có trình độ công nghệ thông tin rất là cao.
Được đào tạo rất bài bản và có cái học lực rất tốt trong các trường của nhà nước. Thế tuy nhiên là bị các đối tượng.
Lợi dụng lôi kéo để sử dụng chính những kiến thức của mình vào hoạt động phạm tội.
Thế do vậy mà theo đó thì cái công tác điều tra khám phá của công an cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Nếu mà không tận dụng kịp thời, khéo léo những cái cơ hội nghiệp vụ cũng như là những cái biện pháp.
Công nghệ thông tin để thu thập các dữ liệu chứng cứ điện tử thì rất dễ để bị các đối tượng xóa dấu vết và gây bế tắc khám phá vụ án.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Với các hành vi vi phạm về tội tổ chức đánh bạc, đánh bạc và đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính, mạng viễn thông.
Đồng thời phối hợp với cơ quan chức năng và các đơn vị nghiệp vụ đấu tranh khai thác mở rộng vụ án.
Truy bắt đối tượng liên quan xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, chuồng cọp đã là cụm từ quen thuộc đối với người dân đô thị và các thành phố lớn.
Mục đích của người dân khi hàn chuồng cọp là nhằm đảm bảo vấn đề về an ninh chống trộm đột nhập.
Và đảm bảo an toàn đối với các gia đình có trẻ nhỏ.
Thế nhưng chuồng cọp cũng sẽ khiến cho căn nhà chỉ có một lối ra duy nhất, đó chính là cửa chính.
Và khi xảy ra sự cố cháy nổ thì tình trạng không có lối thoát nạn thứ hai.
Chính là nguyên nhân khiến cho thiệt hại về người sẽ trở nên đặc biệt nghiêm trọng.
Xuất phát từ thực tế này, một mô hình do Công an quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội phát động trong năm qua.
Đã tạo được hiệu ứng lan tỏa mạnh mẽ, nhận được sự hưởng ứng tích cực từ người dân.
Đó chính là mô hình vận động nhà dân mở chuồng cọp làm cửa thoát hiểm.
Ngay khi nhận căn hộ trung cư tại phường Nhân Chính, quận Thanh Xuân.
Anh Lã Xuân Quý đã tiến hành hàn kín khung kiểu chuồng cọp như thế này.
Nhưng hiện nay, tại chuồng cọp nhà anh Quý đã có một lối thoát nạn.
Khi mà nhận nhà ở đây ấy, thì tôi cũng định hàn kín tất cả lại. Tuy nhiên là khi mà xem trên báo đài TV đưa về những cái vụ việc mà không có lối thoát hiểm thứ hai.
Cũng như là được các anh công an bên phòng cháy chữa cháy tư vấn.
Thì tôi đã cắt những cái khung sắt nó ra như thế này.
Thì để nhà nó có một cái lối thoát hiểm thứ hai vừa an toàn mà chúng tôi cũng cảm thấy là yên tâm.
Chủ của ngôi nhà ba tầng nằm tại phố Phan Đình Giót, phường Phương Liệt cũng đã có sự thay đổi về nhận thức.
Giờ đây mỗi tầng của ngôi nhà này đều có.
Một cửa thoát hiểm và được trang bị các thiết bị phòng cháy như thế này.
Triển khai thực hiện mô hình này, tại quận Thanh Xuân đã xuất hiện nhiều cách làm hay sáng tạo.
Như hỗ trợ kinh phí cho người dân mua sắm làm khung cửa.
Trả tiền thuê thợ cơ khí để hàn cắt.
Tổ chức các nhóm thợ đi mở cửa cho từng khu dân cư.
Đặc biệt là đã biểu dương khen thưởng cho các hộ gia đình tiên phong đi đầu trong phong trào.
Tính đến nay, trên toàn quận đã có hơn 8.000 chuồng cọp được mở cửa tạo lối thoát nạn.
Chiếm tỷ lệ trên 60.
Xác định đây là nhiệm vụ quan trọng.
Quận Thanh Xuân phấn đấu đến cuối năm 2021 sẽ đạt 100% các hộ gia đình có chuồng cọp.
Được mở lối thoát hiểm thứ hai, tự trang bị dụng cụ, phương tiện chữa cháy cứu nạn.